Virus corona là gì? Tại sao phải rửa tay bằng xà phòng?
Phải giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Tại sao phải dùng khẩu trang, phải ở nhà khi có dịch?
Những câu hỏi tưởng chừng như đơn giản ai cũng đã biết.
Thế nhưng lại là những điều hoàn toàn mới lạ với một bộ phận không nhỏ tại Việt Nam.
Đó chính là cộng đồng những người điếc, người khiếm thính.
Những người gần như không có khả năng nghe nói và cũng rất khó khăn trong việc đọc hiểu.
Họ phòng chống dịch bệnh COVID-19 như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Xin chào các bạn, các bạn có biết virus corona là gì không?
Hãy tưởng tượng những hạt tiêu nhỏ li tin ở trên mặt nước này là virus.
Bạn sẽ thấy khi chạm tay vào, virus sẽ bám vào tay bạn.
Nhưng khi rửa tay bằng xà phòng thì sao?
Ồ, virus trôi dạt ra xa kìa. Các bạn hãy chăm chỉ rửa tay mỗi ngày nhé.
Chỉ một ví dụ nhỏ bằng những hình ảnh trực quan gần gũi và dễ hiểu.
Nhóm các bạn trẻ này đã tạo ra.
Một series các video clip bằng ngôn ngữ ký hiệu về dịch bệnh COVID-19.
Dành cho cộng đồng người điếc, người khiếm thính.
Không chỉ giúp người dễ thực hành, các video clip này còn giúp phụ huynh của các bạn nhỏ khuyết tật.
Có thêm những cách thức sáng tạo để giải thích cho trẻ hiểu về dịch bệnh covid mười chín.
Em muốn tham gia làm video clip để các bạn như em có thể hiểu nhiều hơn về dịch bệnh này.
Những người điếc không có khả năng nghe, họ không nghe được gì.
và thường khả năng đọc hiểu dịch bệnh

Việc tiếp cận với thông tin là điều rất khó khăn.
Bố mẹ người thân của người điếc, người khiếm thính thường cũng không có đủ khả năng để giải thích cho họ hiểu.
Rất mong cộng đồng người điếc, người khiếm thính sau khi xem các clip này.
Có thể chung tay cùng cộng đồng chống dịch thành công.
Để thực hiện được những hướng dẫn kỹ thuật trong các video clip.
Từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Bộ Y tế.
Nhờ đó, nhận thức của cộng đồng người điếc, người khiếm thính về dịch bệnh COVID-19 được nâng cao.
Cộng đồng xã hội cũng quan tâm hơn và hướng đến việc cung cấp thông tin cho các nhóm yếu thế này.
Và các bạn đồng nghiệp trong công ty thì luôn trăn trở và chúng tôi thấy rằng là khi mà toàn dân đang đang rất là nỗ lực trong việc chống dịch thì có một bộ phận không nhỏ, đấy là các bạn điếc với con số là 2,5 triệu người trên toàn Việt.
Làm sao để bảo vệ được bản thân ở trong cái mùa dịch này. Cái khó khăn lớn nhất trong cái quá trình mà chúng tôi triển khai đấy là chúng tôi phải nghĩ cách, chúng tôi phải luôn luôn sáng tạo và luôn luôn đổi mới, làm sao để truyền tải một cách rõ ràng nhất, chính xác nhất những cái thông tin đến cộng đồng người điếc.
Để làm sao các bạn ấy có tiếp cận được những cái thông tin chính xác, nguồn thông tin chính thống.
Có thể thấy mặc dù gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận thông tin.
Thế nhưng cộng đồng người điếc, người khiếm thính ở Việt Nam đã có những cách làm đầy sáng tạo và ý nghĩa.
Và chắc chắn rằng với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Thì việc chung tay cùng cộng.
Đẩy lùi dịch bệnh của những người điếc, người khiếm thính là một việc làm thiết thực cần được nhân rộng.